Nhằm tăng cường hiệu quả công tác phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã liên tục đẩy mạnh các hoạt động thanh kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa tại các khu vực trọng điểm trên thị trường.
Giáp Tết luôn là thời điểm các hoạt động buôn lậu, tiêu thụ hàng giả, hàng nhái diễn ra sôi động.
Rượu ngoại, bánh kẹo nhập khẩu là những mặt hàng được tiêu thụ nhiều nhất trong dịp Tết.
Trong chuyến kiểm tra đột xuất của Ban chỉ đạo 389 quốc gia tại phố Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Những sản phẩm thiếu nhãn mác, thiếu thông tin xuất xứ như thế này đã bị phát hiện. Cái dịp phục vụ Tết Nguyên đán, kiểm tra thị trường chúng tôi đã đến giờ này chúng tôi đã kiểm tra xử lý gần 100 vụ và với số tiền vừa tịch thu xử phạt hơn 1 tỷ đồng. Thì qua vấn đề kiểm tra đôn đốc thì chúng tôi dự kiến sang năm sau chúng tôi sẽ tham mưu cho ban chỉ đạo cần phải trọng tâm, trọng điểm và cụ thể hóa hơn nữa đối với những mặt hàng, đối với những địa bàn cũng như là cần phải các lực lượng chức năng là cần phải tập trung để tuyên truyền sâu và tuyên truyền mạnh hơn nữa và kiên quyết.
Trong thời gian tới, Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra, giám sát.
Nhằm ngăn chặn triệt để các hành vi buôn lậu và gian lận thương mại, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Tái kiểm tra đối với các đơn vị, cơ sở vi phạm hay có dấu.
văn phòng ban chỉ đạo ba trăm tám mươi chín quốc gia sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra giám sát